Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội.
Cùng các đại biểu Quốc hội thành phố đã có buổi tiếp xúc cử tri huyện Thanh Trì và quận Hoàng Mai.
Để báo cáo kết quả kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14.
Trao đổi với cử tri, đồng chí Hoàng Trung Hải nêu rõ những ý kiến góp ý của các cử tri.
Luôn được Quốc hội và đại biểu Quốc hội lắng nghe, tiếp thu đầy đủ.
Phản ánh kiến nghị tới đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội, cử tri quận Hoàng Mai và huyện Thanh Trì.
Đánh giá cao kết quả kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14, đặc biệt là việc Quốc hội quyết định điều chỉnh thời gian.
Thông qua dự án luật đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt Vân Đồn, Bắc Vân Phong, Phú Quốc.
Từ kỳ họp thứ năm sang kỳ họp sau.
Các cử tri cũng kiến nghị Quốc hội, Chính phủ và thành phố Hà Nội có các biện pháp ngăn chặn từ xa.
Hoạt động tuyên truyền chống phá của kẻ thù, đặc biệt là tăng cường công tác tuyên truyền.
Giáo dục truyền thống lịch sử cho nhân dân trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Ghi nhận ý kiến của các cử tri, đồng chí Hoàng Trung Hải nêu rõ, Quốc hội và đại biểu Quốc hội.
Luôn lắng nghe, tiếp thu ý kiến.
Của cử tri. Ngay tại hội trường, Quốc hội cũng đã tranh luận rất sôi nổi và thẳng thắn. Những cái ý kiến góp ý nó có nơi có chỗ, và đặc biệt là Quốc hội và đại biểu Quốc hội cũng đã tiếp thu, đại biểu cử tri cũng nói là gì, Quốc hội họp cũng rất dân chủ, đúng không? Tranh luận cái gì là nên, cái gì là không nên. Và khi Quốc hội thấy là ở đây mặc dù là luật này đã là hai kỳ họp, thì chúng ta đã lấy một kỳ họp thứ tư đã lấy ý kiến toàn dân rồi.